31.246 vụ, khởi tố hình sự 113 vụ, 141 đối tượng, tổng số tiền phạt, truy thu thuế và bán tịch thu.
Từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Trên bao bì mỗi sản phẩm đều in chữ Hàn Quốc.
Trong 25 tấn có 12 tấn đã hết hạn sử dụng.
Và có những đùi gà chảy nước như thế này.
Đáng nhẽ phải bỏ đi vì không đủ an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhưng nếu chót lọt, các đối tượng sẽ đưa ra thị trường phục vụ dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Trước đây thì cái lượng này qua quá trình nắm bắt được thị trường của làm cơ quan quản lý thị trường thì.
Hun khói bước đầu thì thường là do các tiếp viên hàng không nhập về những lô hàng nhỏ. Sau quá trình đó thì bán được thì họ sẽ nhập và qua bước đầu thì đương sự khai chưa khai rõ cụ thể là lô hàng là nguồn gốc từ đâu mà còn đang lẩn trốn trách nhiệm của mình.
Nguồn hàng có thể đi từ máy bay về tới thị trường trong nước và từ biên giới, các đối tượng sẽ vận chuyển bằng phương tiện ô tô đưa hàng vào nội địa.
Ngày 18 tháng 12 năm 2019, ba xe tải như thế này được cơ quan chức năng.
Phát hiện trên ba xe đều chở hàng hóa là bánh kẹo, đồ chơi trẻ em có khối lượng khoảng 30 tấn.
Ba tài xế điều khiển phương tiện không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Mình chỉ biết là chủ xe bảo mình đi bốc hàng, chở từ Lào Cai về Hà Nội.
Lúc mà lực lượng chức năng kiểm tra thì trên xe không có giấy tờ hàng hóa gì.
Nắm bắt được quy luật hoạt động của hành vi buôn bán, vận chuyển hàng hóa không nguồn gốc xuất xứ.
Không có kiểm định về chất lượng.
Lực lượng chức năng đã có nhiều giải pháp ngăn chặn.
Tuy nhiên, các đối tượng chuyển sang hoạt động dưới những thủ đoạn khác, tinh vi hơn.
Gây khó khăn trong công tác đấu tranh xử lý.
Các đối tượng đã chạy với tốc độ rất là cao trên đường cao tốc.
Đồng thời các đối tượng đã sử dụng biển số giả để che mắt đối phó với cả lực lượng chức năng.
Tuy nhiên là chúng tôi đã thực hiện các cái biện pháp trinh sát và có sự phối hợp tốt.
Đồng bộ giữa các lực lượng, lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng quản lý thị trường và công an địa phương để đấu tranh xử lý có hiệu quả.
Liên tiếp phát hiện nhiều vụ vận chuyển tiêu thụ thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có quy mô lớn, thủ đoạn tinh vi.
Điều đó cho thấy cuộc chiến với thực phẩm bẩn ngày càng trở nên cam go và quyết liệt hơn.
Ngày 31 tháng 12 năm 2019, hơn 1,5 tấn thịt vịt tươi sống đưa vào thị trường Hà Nội.
Bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Trước đó, vào ngày 30 tháng 12 năm 2019, hàng tấn thực phẩm đông lạnh gồm lườn ngỗng.
Nầm lợn, tràng trứng, thậm chí có những hàng đang trong quá trình phân hủy.
Được lực lượng chức năng phát hiện trên hai container trên đường Phạm Văn Đồng, Hà Nội.
Chúng tôi cũng đã chủ động chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tăng cường công tác nắm tình hình.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản, rà soát tất cả các đối tượng.
Và tập trung vào các lĩnh vực trọng điểm, địa bàn trọng điểm và các đối tượng trọng điểm.
Để làm sao phát hiện ra các dấu hiệu vi phạm để phối hợp với các cơ quan chức năng để kiểm tra xử lý.
Có thể thấy, vấn nạn thực phẩm bẩn đang diễn ra ngày một nhức nhối và trở thành mối lo ngại chung của toàn xã hội.
Nguyên nhân của thực trạng này cũng do nhu cầu tiêu thụ của thị trường trong nước dịp gần Tết tăng lên nhiều.
Và các đối tượng lợi dụng để buôn bán, vận chuyển trái phép những mặt hàng thực phẩm không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hiện nay thì là cái phương thức hoạt động của đối tượng rất là.
Là phức tạp và đa dạng, có thể là các đối tượng tập buôn bán vận chuyển nhỏ lẻ các mặt hàng thực phẩm qua biên giới Trung Quốc.
Sau đó tập kết lại và đến thời điểm giáp Tết thì là vận chuyển với số lượng lớn về nội địa để tiêu thụ.
Rõ ràng qua những sự việc này cho thấy phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này rất tinh vi.
Hiện nay, chế tài xử phạt đối với hành vi buôn bán, vận chuyển hàng hóa, thực phẩm không rõ nguồn gốc đã đủ sức răn đe hay chưa?
Liệu cần có mức xử phạt cao hơn nữa để hạn chế tối đa tình trạng này?
Theo tôi thì về các cái chế tài của nghị định xử phạt về cái lĩnh vực an toàn thực phẩm thì vẫn còn nhẹ.
Vẫn chỉ dừng lại ở cái mức mà tiêu hủy rồi xử lý hành chính.
Chúng tôi cũng đã triển khai và nếu phát hiện những cái cá nhân tổ chức mà vận chuyển những cái thực phẩm bẩn và thực phẩm không có nguồn gốc xuất xứ.
Chúng tôi sẽ cương quyết điều tra đến.
Tận cùng để có thể là truy cứu được trách nhiệm hình sự.
An toàn thực phẩm là vấn đề luôn được cộng đồng quan tâm sâu sắc.
Với tình trạng còn tồn tại nhiều vi phạm trong lĩnh vực này.
Thì thời gian tới, chính phủ và các bộ ngành cần triển khai những biện pháp kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ.
Quyết liệt hơn nữa để bảo vệ sức khỏe cho người dân và lành mạnh hóa thị trường thực phẩm.
Bản tin tiếp tục với các tin tức.
Đáng chú ý khác, trước tình trạng nhiều đối tượng thực hiện hoạt động gian lận, lừa đảo tài chính.
Nhiều ngân hàng đã gửi email đến khách hàng cảnh báo khi giao dịch online trong dịp Tết.
Thậm chí một số kẻ gian còn lập số điện thoại gần giống số đường dây nóng của ngân hàng.
Khi khách hàng gọi tới, chúng cho chuyển hướng cuộc gọi đến tổng đài chính thức của ngân hàng.
Theo dõi cuộc gọi và lấy dữ liệu thông tin khách hàng để thực hiện lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tránh trở thành nạn nhân bị lừa đảo, các ngân hàng đề nghị khách hàng.
Tuyệt đối giữ bí mật các thông tin bảo mật ngân hàng điện tử e-banking.
Bao gồm tên đăng nhập, mật khẩu, mã mở khóa Smart OTP cho bất kỳ ai.
Kể cả người tự xưng là công an, cơ quan điều tra, nhân viên ngân hàng.
Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Thời điểm hiện tại, giá các mặt hàng bắt đầu tăng, nhất là thực phẩm.
Theo thông tin từ Bộ Công Thương, giá của các mặt hàng Tết thường tăng từ 10 đến 15%.
Trong khi đó, sức mua của người dân cũng tăng lên.
Từ 15 đến 20%.
Vào thời điểm trước và sau Tết có những mặt hàng còn có thể tăng giá tới 30%.
Như các loại rau xanh, hoa quả và dịch vụ ăn uống.
Giá lợn hơi hiện đã giảm khoảng 20.000 đồng một kg so với đợt tăng giá đỉnh điểm vào cuối năm 2023.
Có thể nói, một trong những mặt hàng mà người tiêu dùng quan tâm nhiều nhất trong dịp Tết năm nay là thịt lợn.
Nguyên nhân là do sau khi dịch tả lợn châu Phi hoành hành trong năm 2019.
Giá thịt lợn đã liên tục tăng.
Và lên mức cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Trong thời gian gần đây, giá thịt lợn đã giảm nhiệt nhưng vẫn ở mức cao.
Có thể thấy là thị trường hàng hóa đang nóng lên từng ngày khi nhu cầu mua sắm của người dân ngày càng tăng cao.
Và hiện nay các mặt hàng thực phẩm khô, bánh mứt, các loại đồ uống có sức tiêu thụ mạnh.
Với sự đa dạng trong chủng loại, mẫu mã, nguồn gốc xuất xứ.
Đảm bảo phục vụ tốt nhất cho nhu cầu mua sắm của người dân khi Tết đến xuân về.
Miến rong, măng khô, đây là hai sản phẩm đang được tiêu thụ mạnh trong những ngày cận Tết.
Bà Đặng Thị Nhung đang chọn lọc những bó măng miến sạch để phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Khi chỉ còn hơn 10 ngày nữa là đến Tết.
Tôi bán hàng ở đây cũng rất là lâu rồi thì cứ cái dịp Tết này dân mua rất là.
Cái lượng tiêu thụ rất là lớn.
Thực ra tôi bán hàng đây nó uy tín rồi.
Các sản phẩm nói thì nói thì người ta thương hiệu là ở cái lòng.
Cái việc đánh giá của người tiêu dùng, cái lòng tin của người tiêu dùng đối với sản phẩm.
Đấy chính là thương hiệu.
Thì tôi đã gây được cái thương hiệu này từ nhiều năm nay rồi.
Nên là cứ mỗi một dịp mà Tết về như này thì tôi bán hàng cũng tương đối là tốt.
Hiện sức mua trên thị trường Tết đang bước vào cao điểm.
Theo các nhà bán lẻ, sức mua đã tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và được dự báo tăng mạnh trong một tuần trước Tết.
Ngoài các dòng sản phẩm khô như măng, miến.
nấm hương, thì các loại bánh mứt kẹo, ô mai cũng đang được tiêu thụ mạnh trên thị trường.
Thị trường bánh mứt kẹo thì phong phú.
Và tôi thấy cũng rất là sạch sẽ, bắt mắt và giá cả thì cũng hợp lý.
Tôi nghĩ rằng cứ ăn hàng hóa của người Việt thì cũng rất là tốt.
Nó cũng rất là phù hợp và hợp khẩu vị với mình.
Như hồi xưa thì hầu như là Tết đến xuân về thì nhà tôi bao giờ cũng mua một ít.
Mứt, ô mai và một chút bánh kẹo để gọi là thưởng thức Tết.
Các mặt hàng đến nay thì nó vào trên 40 mặt hàng các loại.
Nói chung là chất lượng thì toàn có là những hàng đảm bảo chất lượng.
Vâng, thế mà mỗi một sản phẩm đến mang một tính chất đặc trưng riêng.
Sản phẩm mà người tiêu dùng mà ưa thích nhất mà trong những ngày đầu này thì cảm thấy như là.
Mứt dừa này, thế rồi là mít sấy.
Hoặc là ô mai các loại đấy, nói chung là được người tiêu dùng rất là đón nhận.
Dạo qua thị trường, sức mua đã có sự thay đổi rõ rệt hơn so với nhiều ngày trước.
Thị trường hàng hóa Tết đang chuyển vào đợt cao điểm mua sắm.
Tuy nhiên, đông nhất vẫn vào các ngày cuối tuần khi lượng khách đổ về các cửa hàng.
Siêu thị, các cơ sở kinh doanh để tranh thủ mua sắm Tết.
Đối với Tết Nguyên đán sắp tới đây thì sản phẩm trà xạ đen của công ty.
Hoàng Ngân ấy, thì cũng đã được lan tỏa đến cộng đồng rất là nhiều.
Được lan tỏa rất là nhiều.
Chính vì vậy mà doanh thu đang tăng rất là đột biến.
Để hấp dẫn khách hàng, nhiều doanh nghiệp siêu thị tung ra các chương trình khuyến mãi.
Giảm giá sâu từ 20 đến 50% áp dụng với ngành hàng sản phẩm bánh kẹo.
Mứt Tết. Dự kiến trong 3 ngày trước Tết.
Một số siêu thị sẽ tung chương trình khuyến mại giảm giá sâu cho các mặt hàng nông sản.
Đây là nỗ lực để hỗ trợ những người sắm Tết muộn.
Tuy vậy, các nhà bán lẻ cũng thừa nhận áp lực tăng giá hàng hóa.
Trong mùa Tết năm nay nặng nề hơn những năm trước.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là kết thúc.